Bên lề hội nghị hẹp Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN đã diễn ra cuộc gặp không chính thức ASEAN-Australia.
Nhằm thúc đẩy hơn nữa hợp tác quốc phòng giữa ASEAN Australia.
Thông qua cơ chế Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng trong thời gian tới.
Tại cuộc gặp, cả ASEAN và Australia đều bày tỏ mong muốn thúc đẩy hợp tác quốc phòng.
Vì lợi ích chung của mỗi bên và của cả khu vực.
ASEAN đánh giá cao năng lực của Australia trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó có các lĩnh vực như đào tạo, gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, quân y.
Hoàn nghênh những đóng góp của Australia thời gian qua trong khuôn khổ Hội đồng Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng ADMM.
Đặc biệt là trong vai trò đồng chủ trì nhóm chuyên gia ADMM cộng về gìn giữ hòa bình.
chu kỳ 2017-2020 cùng Indonesia.
Các đại biểu cũng cảm ơn sự có mặt và tham gia tích cực, có hiệu quả của Australia tại cuộc gặp lần này.
Những nội dung thảo luận hôm nay sẽ góp phần trở thành những định hướng lớn.
Cho hợp tác quốc phòng giữa ASEAN.
Và Australia trong thời gian tới.